Tại Hà Nội, Hiệp hội Dệt may Việt Nam tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm thành lập và đón nhận cờ thi đua của Chính phủ. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đến dự lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng ghi nhận qua 20 năm xây dựng và phát triển, ngành dệt may đã có đóng góp tích cực khi giải quyết được việc làm.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế, nhất là ở vùng nông thôn, dệt may cũng góp phần quan trọng vào xuất khẩu cả nước với 39 tỷ đô la Mỹ xuất khẩu năm nay.
Tăng 106 lần so với cách đây 20 năm. Định hướng một số nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng nêu rõ phải tạo ra thương hiệu sản phẩm.
Thương hiệu doanh nghiệp mang tầm thế giới, khu vực, mang lại lợi ích lâu dài cho đất nước, cho thế hệ mai sau.
Phần đấu đến năm 2030 có ít nhất 30 thương hiệu của ngành dệt may đóng góp vào thị trường thế giới.
Đồng thời phấn đấu xuất khẩu đạt kim ngạch 110 tỷ đô la Mỹ. Tại buổi lễ, Thủ tướng đã trao cờ thi đua của Chính phủ tặng Hiệp hội Dệt may Việt Nam.